Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua năm 2015.
Triển khai kế hoạch kinh tế xã hội, dự toán thu chi ngân sách, tổng biên chế hành chính.
Sự nghiệp và phát động phong trào thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2015.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đã biểu dương sự đoàn kết, nỗ lực phấn đấu của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, các tổ chức chính trị, xã hội, các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đặc biệt là các tập thể, cá nhân được khen thưởng đã có thành tích xuất sắc.
Trong năm 2016, các cấp, các ngành và nhân dân thủ đô đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Như thu chi ngân sách được kiểm soát, thu hút đầu tư kinh doanh đạt nhiều kết quả tích cực.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, công tác cải cách hành chính đã có nhiều chuyển biến.
Thái độ phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải cũng nhấn mạnh.
Năm 2016 vẫn còn tồn đọng nhiều hạn chế, toàn thành phố Hà Nội cần quyết tâm xử lý các vấn đề.
Như ủn tắc giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường thu hút đầu tư kinh doanh.
Và đặc biệt cần quyết liệt xử lý những vi phạm trong trật tự xây dựng.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong năm 2015.
Đã được trao tặng nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước, chính phủ.